Văn phòng Chính phủ vừa có thông báo ý kiến kết luận của Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Tại hội nghị đánh giá kết quả thực hiện đề án tìm kiếm, quy tập hài cốt liệt sĩ.
Và đề án xác định hài cốt liệt sĩ còn thiếu thông tin năm 2019, phương hướng nhiệm vụ trọng tâm năm 2020.
Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ biểu dương tinh thần trách nhiệm, sự chủ động tích cực của các bộ ngành địa phương.
Đơn vị trong việc quán triệt tổ chức thực hiện đề án tìm kiếm quy tập hài cốt liệt sĩ.
Và đề án xác định hài cốt liệt sĩ còn thiếu thông tin trong thời gian qua.
Năm 2020, phấn đấu tìm kiếm quy tập được khoảng 1.500 đến 2.000 hài cốt liệt sĩ.
Xác định danh tính khoảng 600 hài cốt liệt sĩ còn thiếu thông tin.
Bên cạnh đó, hoàn thành cơ bản rà soát, hoàn thiện hồ sơ danh sách liệt sĩ.
Chuẩn hóa thông tin, tích hợp hoàn thiện cơ sở dữ liệu quốc gia về liệt sĩ, mộ liệt sĩ.
Thân nhân liệt sĩ, nghĩa trang liệt sĩ, đẩy nhanh tiến độ kết luận địa bàn.
Lập bản đồ tìm kiếm quy tập hài cốt liệt sĩ ở ba cấp xã, huyện, tỉnh.
Ứng dụng công nghệ thông tin quản lý dữ liệu bản đồ tìm kiếm quy tập hài cốt liệt sĩ.
Khẩn trương đưa vào khai thác sử dụng.